Trước tình trạng dịch tả lợn châu Phi xuất hiện trên địa bàn xã Hòa Phú.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã ban hành quyết định công bố dịch tả lợn châu Phi.
Trên địa bàn thành phố và triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống.
Ubnd thành phố Buôn Ma Thuột yêu cầu trong thời gian có dịch tạm dừng các hoạt động mua bán vận chuyển lợn.
Và sản phẩm của lợn ra vào các vùng dịch.
Các xã phường tập trung tuyên truyền vận động người dân chấp hành nghiêm quyết định của thành phố.
Đồng thời, thành phố Buôn Ma Thuột cũng yêu cầu lực lượng chức năng lập trạm chốt chặn trên đường Hồ Chí Minh.
Khu vực giáp danh giữa tỉnh Đắk Lắc với tỉnh Đắk Nông, tăng cường kiểm tra việc vận chuyển, buôn bán, giết mổ lợn.
Trên địa bàn xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, triển khai các giải pháp giải quyết khoanh vùng.
Ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi trên diện rộng.